Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp đoàn chuyên gia Nhật Bản về môi trường do tiến sĩ Yamamura.
Chuyên gia Liên Hợp Quốc về môi trường, Chủ tịch Tổ chức Xúc tiến Thương mại Môi trường Nhật Bản dẫn đầu.
Tại buổi tiếp, tiến sĩ Yamamura cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp.
Cho biết phía Nhật Bản dự kiến mang thiết bị công nghệ hiện đại đến đặt dưới lòng sông Tô Lịch để làm sạch lòng sông.
Đây là công nghệ bio nano, tốc độ xử lý siêu nhanh.
Với công nghệ này, chỉ sau 3 ngày thì mùi sẽ giảm nhiều.
Công nghệ này gồm máy sụp khí công nghệ nano sử dụng vật liệu thiên nhiên.
Ông cũng cho biết, phía Nhật Bản đã điều tra khảo sát trong 2 năm để đưa ra đề nghị này.
Hy vọng công nghệ hiện đại sẽ hỗ trợ tích cực Việt Nam trong vấn đề xử lý nước thải.
Đánh giá cao công nghệ của Nhật Bản, Thủ tướng nêu rõ.
Chính phủ Việt Nam đặc biệt quan tâm đến vấn đề môi trường.
Đây là vấn đề lớn trong quá trình phát triển đất nước.
Do đó, những lĩnh vực mà tiến sĩ Yamamura trao đổi hợp tác trong lần này rất thiết thực đối với Việt Nam.
Về đề nghị tài trợ miễn phí thí điểm xử lý ô nhiễm nước.
Một đoạn sông Tô Lịch và một góc Hồ Tây bằng công nghệ mới.
Thủ tướng hoan nghênh đề xuất này, cho rằng đây là một ý tưởng tốt.
Phù hợp với chủ trương của Đảng và Chính phủ Việt Nam.
Nhằm tăng cường công tác bảo vệ môi trường trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Thủ tướng đề nghị các chuyên gia Nhật Bản và công ty cổ phần cải thiện môi trường Nhật Việt.
Trao đổi và làm việc cụ thể với Bộ Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Để nghiên cứu, quyết định phương án và tổ chức thực hiện theo đúng quy định, bảo đảm chất lượng, hiệu quả.
Đây là nền tảng tốt để xử lý ô nhiễm nước ở những địa phương khác.
Thủ tướng tin tưởng với kinh nghiệm, phía Nhật Bản sẽ thành công trong xử lý nước thải ở Hà Nội.
Sau khi thực hiện, Bộ Tài nguyên và Môi trường tổng kết đánh giá, báo cáo Thủ tướng Chính phủ xem xét để quyết định chủ trương.